Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, liên quan đến cuộc chạy đua vào Nhà Trắng năm 2024, nhóm vận động tranh cử của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump và Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa RNC vừa tuyên bố đã huy động được tổng cộng 65,6 triệu đô la Mỹ trong tháng 3 và bước sang tháng 4 với 93,1 triệu đô la Mỹ tiền.
Mặt trong tay. Tổng số tiền huy động được công bố cho thấy ông Trump và Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa RNC đã cải thiện được tình hình tài chính so với tháng trước.
Khi cựu Tổng thống Mỹ và các ủy ban gây quỹ chính của ông công bố tổng số tiền mặt hiện có là khoảng 41,9 triệu đô la Mỹ.
Còn RNC thì đang nắm giữ thêm khoảng 11,3 triệu đô la Mỹ.
Tổng số tiền nêu trên được đưa vượt qua 63 triệu đô la Mỹ mà chiến dịch tranh cử của ông Trump từng huy động được với Đảng Cộng hòa.
Hồi tháng 3 năm 2020, thời điểm diễn ra chiến dịch tranh cử tổng thống gần đây nhất.
Và là khoảng thời gian đại dịch COVID-19 càn quét khắp nước Mỹ, làm thay đổi cuộc sống bình thường.
Tuy nhiên, ông Trump và RNC cần phải huy động thêm nhiều tiền hơn nữa để thu hẹp khoảng cách với chiến dịch vận động của Tổng thống Joe Biden và Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ DNC.
Tổng thống Biden và Đảng Dân Chủ đã thông báo tổng số tiền mặt vào thời điểm cuối tháng 2 là hơn 155 triệu đô la Mỹ và vẫn chưa công bố tổng số tiền thu được trong tháng 3.
Chiến dịch tranh cử của ông Trump bày tỏ hy vọng sẽ quyên góp được 33 triệu đô la Mỹ.
Trong bữa dạ tiệc ngày 6 tháng 4 tại câu lạc bộ Mar-a-Lago, hạt Palm Beach, Florida, vượt con số hơn 26 triệu đô la Mỹ mà Tổng thống Biden quyên góp được hồi tuần trước tại một sự kiện gây quỹ ở New York.
Với sự góp mặt của hai cựu tổng thống Barack Obama và Bill Clinton, cùng nhiều minh tinh điện ảnh.
Những người tham dự buổi gây quỹ lớn đầu tiên trong chiến dịch tranh cử của ông Trump sẽ phải trả tới 814.600 đô la Mỹ một người.
Trong khi chiến dịch quyên góp tranh cử của cựu Tổng thống Trump và Đảng Cộng hòa.
Thu hút hàng chục triệu người tham gia vào tháng 3, thì những rắc rối pháp lý lại khiến nhóm vận động của ông thêm căng thẳng.
Góp phần giúp phe của Tổng thống đương nhiệm Biden gia tăng lợi thế tài chính.
Hồ sơ bầu cử liên bang cho thấy Save America, công cụ gây quỹ và chi tiêu chính trị của cựu Tổng thống Trump.
Kể từ khi ông rời nhiệm sở đã chi hơn 72,5 triệu đô la Mỹ cho các chi phí pháp lý. Tính từ tháng 1 năm 2021.
Chỉ trong tháng 2 năm 2024, Save America đã phải trả gần 5,6 triệu đô la Mỹ chi phí.
Pháp lý, phần lớn liên quan tới cựu Tổng thống Trump và các đồng minh của ông, vượt qua số tiền mà ủy ban thu được trong tháng trước.
Chi phí pháp lý đối với ông chủ thứ 45 của Nhà Trắng dự tính sẽ tiếp tục tăng lên khi ngày xét xử cận kề hơn.
Quý vị thân mến, có vẻ như ông Trump đang được ủng hộ nhiều hơn trong lần tái xuất này.
Với quan điểm nhập cư cứng rắn hơn hẳn đối thủ Joe Biden.
Vốn có quan điểm nhập cư mềm mỏng, ông Joe Biden được cho là đã mở rộng vòng tay với những người nhập cư.
Từ tháng 10 năm 2022, chính quyền ông Biden.
Đồng ý tiếp nhận những người xin tị nạn từ Venezuela đã vượt qua bài kiểm tra lý lịch.
Và có ít nhất một người bảo lãnh đang sinh sống tại Mỹ.
Hiện nay, những người di cư từ các nước khác trong khu vực Mỹ Latin đủ điều kiện.
Cũng sẽ được hưởng đặc ân tương tự, với ước tính khoảng 30.000 người một tháng.
Tổng thống Joe Biden kỳ vọng chính sách này sẽ giảm tải cho hệ thống kiểm soát biên giới đang bị kéo căng của Mỹ.
Quan điểm bảo vệ người nhập cư cũng được ông Biden đưa ra trong cuộc chạy đua vào Nhà Trắng năm nay.
Thể hiện sự đối lập với quan điểm bài xích của đối thủ Trump.
Từ trước đến nay, ông Donald Trump vẫn luôn giữ nguyên quan điểm cứng rắn trong vấn đề nhập cư.
Nhấn mạnh nguy cơ an ninh gây ra bởi những tội phạm không có quốc tịch Mỹ.
Đánh thẳng vào ranh giới mong manh nhưng sâu sắc về sự khác biệt chủng tộc trong lòng người dân.
Thông điệp lần này của cựu tổng thống đã tạo nên tiếng vang lớn.
Một lần nữa, khẩu hiệu xây bức tường, Build the Wall, từng được ông Trump đưa ra.
Trong chính sách ngăn chặn dân di cư vượt biên vào Mỹ hồi năm hai nghìn mười.
Lại được hô vang bởi những người ủng hộ trung thành của ông.
Ông Trump đã nói về chính sách nhập cư tại các cuộc vận động tranh cử ở hai bang chiến địa.
Wisconsin và Michigan trong tuần này.
Cựu tổng thống đã gọi số vụ bắt giữ cao kỷ lục gần đây đối với những người vượt biên trái phép.
Là một cuộc xâm lược do Đảng Dân Chủ giàn dựng, đồng thời lên tiếng cáo buộc đối thủ Biden.
Đã cố tình cho phép tội phạm và những kẻ khủng bố tiềm năng vào đất nước mà không bị kiểm soát.
Hiện nay, chính quyền ông Joe Biden đang tỏ ra lúng túng trước vấn đề nhập cư.
Trong tuần đầu tiên lên nắm quyền tại Nhà Trắng.
Đương kim tổng thống đã cho dừng việc xây dựng các bức tường biên giới Mỹ-Mexico.
Được bắt đầu bởi người tiền nhiệm Donald Trump.
Tuy nhiên, vào cuối năm ngoái, một bức tường dài 32 km chạy dọc bang Texas, liền kề với Mexico.
Lại được chính quyền ông Biden cấp phép xây dựng nhằm ngăn chặn tình trạng vượt biên trái phép.
Tại khu vực này, cho thấy sự thay đổi lớn trong chính sách nhập cư của Tổng thống.
Chính điều này đã tạo nên nhiều luồng ý kiến trái chiều ngay trong nội bộ Đảng Dân Chủ.
Về khả năng ổn định tình hình biên giới của ông Biden.
Thậm chí một cuộc thăm dò gần đây của hãng tin AP cho thấy.
Nhiều người trong Đảng Dân Chủ lại quay ra ủng hộ thông điệp biên giới của ông Trump.
Nhiều cử tri cũng lo ngại rằng cơn khủng hoảng nhập cư lần này sẽ làm gia tăng các tệ nạn xã hội.
Và tỷ lệ thất nghiệp tại nước Mỹ.
Theo một cuộc thăm dò gần đây của trung tâm nghiên cứu Pew.
Người Mỹ đánh giá tình hình biên giới hiện nay là bất ổn.
Nằm trong số 45% người Mỹ đang thất vọng.
Bà Vechet Boyce, một nhà hoạt động xã hội tại Chicago cho rằng.
Đảng Dân Chủ đã đi sai hướng.
Theo bà, Tổng thống Mỹ nên đầu tư vào chính người Mỹ thay vì tập trung vào những người mới đến.
Bà Boyce cho biết, những người vượt biên muốn thoát khỏi đói nghèo ở quê hương và đến đây vì giấc mơ Mỹ.
Nhưng họ không biết rằng chính người Mỹ cũng đang phải chịu đựng tình cảnh đói nghèo.
Ngày càng có nhiều người nghèo đến Mỹ và đây thực sự là một thảm họa.
Ông Donald Trump từng là tổng thống ít được yêu thích nhất.
Và bị gần 2 phần 3 người dân Mỹ chỉ trích vào thời điểm ông rời nhiệm sở.
Tuy nhiên, khi tình hình nhập cư trái phép ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Cuộc thăm dò mới nhất của tờ New York Times vào cuối tháng 3.
Lại cho thấy mức độ tín nhiệm của ông Trump đạt 44%, cao hơn đối thủ Joe Biden tới 6%.
Ông Trump đã thành công gãi đúng chỗ ngứa của người Mỹ.
Nhiều người hy vọng chính sách nhập cư của ông Trump sẽ giúp cải thiện tình trạng bất ổn hiện nay.
Trong trường hợp ông có thể quay lại Nhà Trắng trong nhiệm kỳ tới.
Thưa quý vị, dù đang được ủng hộ về vấn đề nhập cư.
Tuy nhiên, mới đây ông Trump lại gặp rắc rối vì phát ngôn.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đang đối mặt với cáo buộc từ nhiều bên.
Cho rằng ông có hành vi và phát ngôn mang tính bạo lực nguy hiểm.
Ông Michael Taylor, giám đốc truyền thông cho chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Tố cáo ông Donald Trump kích động bạo lực chính trị.
Theo Reuters, cáo buộc liên quan việc ông Trump chia sẻ lên mạng xã hội.
Một đoạn video quay chiếc xe bán tải có dán hình ông Biden bị trói tay chân ở sau xe.
Với nhiều lá cờ ủng hộ ông Trump.
Theo Reuters, đây không phải là lần đầu ông Trump, ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng hòa.
Có hành vi mang tính kích động.
Hồi tháng 3, ông nói sẽ có cuộc tắm máu nếu ông không đắc cử vào tháng 11 tới.
Hồi cuối năm ngoái, vị cựu tổng thống cho rằng người nhập cư đang đầu độc dòng máu Mỹ.
Và gọi các đối thủ chính trị là sâu bọ.
Năm ngoái, ông Trump từng bị phạt tiền vài lần vì có những phát ngôn công kích thư ký tòa án.
Trong vụ kiện dân sự tại New York.
Hồi tháng 1, thẩm phán Arthur Engoron tuyên phạt ông Trump và các đồng bị đơn.
Gồm hai con trai và tập đoàn của ông 464 triệu đô la Mỹ, tương đương 11.522 tỷ đồng.
Về hành vi khai gian giá trị tài sản để được hưởng ưu đãi vay vốn và bảo hiểm.
Tòa án ra thời hạn 30 ngày để ông nộp tiền bảo lãnh tương đương 100% mức phạt nói trên.
Trong thời gian ông kháng án.
Khi hạn chót sắp đến và nhà chức trách đang chuẩn bị tịch thu tài sản của ông Trump.
Tòa phúc thẩm đã giảm mức bảo lãnh xuống còn 175 triệu đô la Mỹ.
Theo CNN, một công ty tài chính tại California ngày 1 tháng 4 đã đồng ý nộp số tiền bảo lãnh nói trên cho ông Trump.
Như vậy, việc thi hành án sẽ bị hoãn lại trong khi phía ông Trump kháng nghị tòa phúc thẩm.
Bãi bỏ phán quyết bị cho là bất công này.
Trong một vụ án hình sự cũng tại New York, thẩm phán John Merchan ngày 1 tháng 4 ra lệnh cấm ông Trump.
Có hành vi hay lời nói đe dọa các nhân chứng, nhân viên tòa án và người thân của họ.
Quy định được mở rộng phạm vi sau khi cựu tổng thống gọi con gái của ông Merchan là người bị bệnh dại.
Ông Trump sẽ bị xét xử từ ngày 15 tháng 4 với cáo buộc che giấu việc chi 130.000 đô la.
Cho ngôi sao phim người lớn Stormy Daniels trước cuộc bầu cử tổng thống năm 2020.
để bà này không hé lộ mối quan hệ tình ái giữa hai người trước đó.
Ông Trump tuyên bố không quen biết bà Daniels và phủ nhận các cáo buộc làm giả hồ sơ kinh doanh.
Nhằm che giấu khoản chi nói trên.
Theo NBC News, cựu trợ lý Hope Hicks của ông Trump dự kiến cung cấp lời khai cho cơ quan công tố liên quan vụ án này.
Đây là một trong số 4 vụ án hình sự đối với ông Trump và là vụ đầu tiên được đưa ra xét xử.
Trong một diễn biến khác, một thẩm phán ở New York mới đây đã bác bỏ nỗ lực của cựu Tổng thống Donald Trump.
Nhằm trì hoãn phiên tòa xét xử ông vào ngày 15 tháng 4 liên quan đến cáo buộc trả tiền bịt miệng cho diễn viên phim người lớn.
Ông Trump muốn trì hoãn phiên tòa này để chờ đến khi tòa án tối cao xem xét kiến nghị miễn trừ của Tổng thống trong một vụ án hình sự khác.
Tòa tối cao dự kiến sẽ nghe các lập luận của ông Trump rằng ông được hưởng quyền miễn truy tố liên bang.
Vì nỗ lực lật ngược thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020.
Các luật sư bào chữa của ông Trump trong vụ án ở New York kiến nghị thẩm phán John Merchan trì hoãn phiên tòa cho đến khi quá trình xem xét đó hoàn tất.
Họ cho rằng điều này phù hợp vì các công tố viên đang tìm cách đưa ra cáo buộc dựa trên những tuyên bố của ông Trump.
Trong giai đoạn từ năm 2017 đến 2021, khi ông đang là tổng thống.
Trong phán quyết đưa ra vào ngày 3 tháng 4, thẩm phán Merchan cho rằng ông Trump đã chờ quá lâu để nêu ra vấn đề.
Phán quyết viết.
Bị cáo có vô số cơ hội để nêu ra yêu cầu về quyền miễn trừ của Tổng thống trước ngày 7 tháng 3 năm 2024.
Todd Blanche, luật sư của ông Trump, từ chối bình luận.
Ứng viên tổng thống của Đảng Cộng hòa đều không thừa nhận cả bốn cáo trạng hình sự mà ông đang phải đối mặt.
Vụ án ở New York có thể là vụ án duy nhất được đưa ra xét xử trước cuộc bầu cử tháng 11 năm nay.
Khi ông Trump tái đấu với đối thủ cũ Joe Biden.
Ông bị cáo buộc làm giả giấy tờ để che giấu khoản tiền 130.000 đô la Mỹ trả cho diễn viên phim người lớn Stormy Daniels.
Thông qua luật sư cũ Michael Cohen để đổi lấy sự im lặng của người phụ nữ này.
Trước cuộc bầu cử tổng thống năm 2016, về quan hệ giữa hai người hồi năm 2006.
Ông Trump phủ nhận chuyện đó với Daniels, tên thật là Stephanie Clifford.
Quyết định của tòa án tối cao về việc tiếp nhận đơn kháng cáo của ông Trump.
Trong vụ cáo buộc can thiệp bầu cử liên bang, là chiến thắng lớn đối với ông.
Khiến phiên tòa bị chậm ít nhất vài tháng.
Ông Trump cũng phải đối mặt với vụ kiện ở bang Georgia về nỗ lực đảo ngược kết quả bầu cử năm 2020.
Vụ kiện ở bang Florida với cách ông xử lý các tài liệu nhạy cảm của chính phủ.
Sau khi rời Nhà Trắng vào năm 2021.
Chưa chắc chắn khi nào những vụ án đó sẽ được xét xử. Quý vị thân mến, thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm.